Ung thư trẻ em không phải là một vấn đề mới, nhưng thực tế trong cộng đồng không ít người quan niệm ung thư chỉ có ở người lớn tuổi.
Phòng chống ung thư ở trẻ em vì thế còn nhiều hạn chế và không ít ca bệnh được phát hiện rất muộn.
Để lại những nỗi day dứt khôn nguôi trong tâm trí những bậc làm cha làm mẹ có con em không may sớm phải đối mặt với căn bệnh hiểm nghèo.
Những đứa trẻ sớm bị rụng tóc vì các đợt hóa trị, xạ trị.
Những cơn quấy khóc bất thường.
Thương con, nhiều bậc cha mẹ đã lặn lội từ Nam ra Bắc để giành giật sự sống cho con.
Bé Bùi Mai Phương Thảo đang học lớp 1 phải nhập viện vì phát hiện khối hạch ở cổ và có triệu chứng đau bụng.
Sau khi chụp chiếu và xét nghiệm ở Bệnh viện Nhi Trung ương, án u nguyên bào thần kinh giai đoạn 4, giai đoạn cuối.
Khối u ác tính đã di căn đến xương và tủy, sự sống của bé chỉ còn tính bằng tháng.
Cháu đang học bình thường thì thể dục về cháu nó kêu đau bên cái hông.
Bên trái thì đi siêu âm ở bệnh viện huyện Ngọc Hồi thì thấy phát hiện thấy cái u nhỏ nhỏ đó.
Thì ra đây thì chụp cảm ứng từ các thứ thì phát hiện là cháu nó bị u sau, thấy các bác sĩ kết luận là u ác.
Hầu hết mọi gia đình khi đưa các bé đến bệnh viện đều bàng hoàng và bất ngờ khi con mình được chuẩn đoán ung thư.
Nhiều bé khi xuất hiện các triệu chứng thì đưa đến viện đã ở giai đoạn 3, 4.
Bé nó rất là khỏe mạnh nha, chơi bình thường.
Đột nhiên nó có triệu chứng như là bắt đầu tái phát rất là nhanh.
Mình không có chuẩn bị kịp luôn.
Hiện khoa ung biếu, Bệnh viện Nhi Trung ương đang điều trị nội trú cho hơn 40 bé bị mắc ung thư và 40 bé được điều trị ngoại trú.
Số bệnh nhi được phát hiện ung thư có dấu hiệu tăng, tuy nhiên tỷ lệ các bé được phát hiện sớm lại thấp, dẫn đến việc điều trị thất bại.
Với những bệnh lý ung thư của trẻ em.
Thì các triệu chứng thường nó khởi phát rất là thầm lặng và nó có triệu chứng nó rất giống với những cái bệnh lý thông thường mà rất là khó có thể phát hiện được.
Tuy nhiên thì với những cái bệnh lý mà người ta nói rằng là khi mà điều trị thông thường.
Ví dụ như một cái viêm họng, viêm amidan, viêm phổi mà chúng ta điều trị không có cải thiện.
Kèm theo đấy là có những triệu chứng mà sốt kéo dài, thiếu máu hoặc là xuất huyết.
Những cái triệu chứng mà nó không thông thường như những bệnh lý thông thường kèm theo nữa.
Thì tất cả những cái trường hợp đấy thì tất cả những gia đình cũng như là các bác sĩ ở tuyến cơ sở.
Cần làm một cái tầm soát ung thư.
Phát hiện sớm ung thư ở trẻ có ý nghĩa rất quan trọng.
Bởi khi ung thư phát triển trên nền tế bào non trong cơ thể trẻ.
Cặp thuốc sẽ chịu tác động nhanh, tỷ lệ sống thêm ở trẻ rất cao, lên đến 70% trong tất cả các bệnh ung thư.
Vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo các bậc cha mẹ hãy dành thời gian cho con, chơi với con, quan sát con nhiều hơn.
Đồng thời, không chủ quan và đừng bỏ qua những triệu chứng.
Tưởng như là các chứng bệnh thông thường nhưng lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ báo hiệu ung thư.